Chính là người anh, người đồng nghiệp, người thầy của tôi, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí.
Theo tôi đánh giá thì những đóng góp của giáo sư Nguyễn Anh Trí cho Viện Huyết học Truyền máu Trung ương nói riêng.
Và cho ngành huyết học truyền máu Việt Nam nói chung đều là những bước đột phá và có tính ứng dụng rất cao.
Kể từ năm 2004, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã tách thành một viện độc lập trực thuộc Bộ Y tế.
Trong giai đoạn này, giáo sư Trí vừa được bộ bổ nhiệm làm viện trưởng.
Và đã nhanh chóng lãnh đạo tập thể viện vượt qua nhiều khó khăn thử thách.
Để xây dựng và phát triển trở thành một tập thể vững mạnh, luôn thành công.
Trong các hoạt động từ chuyên môn, đào tạo, nghiên cứu khoa học đến các hoạt động khác.
Mở đầu cho mỗi ngày làm việc chính là buổi giao ban đầu giờ của viện.
Buổi giao ban có sự góp mặt của tất cả các khoa trong viện.
Tại đây, Viện trưởng, giáo sư Nguyễn Anh Trí trực tiếp là người chủ trì.
Và lắng nghe tất cả các báo cáo của từng khoa, tiến trình điều trị.
Nhằm đưa ra phương hướng chính xác nhất.
Đây cũng là cơ hội học tập tốt cho sinh viên bác sĩ mới vào nghề.
Thậm chí cả những bác sĩ kỳ cựu có thêm những kinh nghiệm quý báu để làm việc.
Có thể nói, từ một tập thể chỉ có 84 cán bộ nhân viên đến nay.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã có 874 cán bộ nhân viên làm việc.
Đó là nhờ một phần công lao đào tạo của giáo sư Trí.
Giáo sư Trí đã trực tiếp mở lớp.
Đào tạo, dìu dắt các cán bộ nhân viên để họ trở thành những cán bộ vừa có tay nghề giỏi.
Có đạo đức tốt, xứng đáng là những cán bộ đầu ngành về chuyên khoa huyết học truyền máu.
Giáo sư đã hướng dẫn hơn 30 thạc sĩ, 28 nghiên cứu sinh.
Đồng thời, giáo sư Trí đã có hơn 270 công trình khoa học các cấp công bố trong và ngoài nước.
Đã viết, chủ biên hoặc tham gia 18 cuốn sách về lĩnh vực huyết học và truyền máu.
Như tiền leucemia và leucemia cấp.
Điều trị các bệnh ác tính các cơ quan tạo máu.
Đông máu ứng dụng trong lâm sàng. Thứ nhất là anh Chí luôn luôn là con người hành động. Anh Chí không để cho cái đầu ngừng nghỉ lúc nào cả, và lúc nào anh ấy cũng nghĩ ra những cái công việc, những cái hoạt động làm sao mà có lợi ích cho cộng đồng. Thứ hai là đối với anh Chí thì khi mà đứng trước một sự việc hoặc là một cái hành động nào đấy thì cái tư duy.
Của anh Trí luôn luôn là rất mạch lạc và rất là logic. Cái thứ ba nữa là anh Trí trong vô vàn các cái công việc, anh Trí luôn luôn biết được lựa chọn cái việc nào là cần phải làm trước.
Lựa chọn cái việc nào cần phải làm sau trong tất cả các hoạt động.
Để mà cuối cùng thì mang lại những cái thành công cho viện.
Đấy là viện được công nhận là đơn vị anh hùng.
Một trong những đóng góp khác được nhiều người biết đến chính là phong trào hiến máu tình nguyện.
Từ năm 1994, phong trào hiến máu tình nguyện bắt đầu.
Tuy nhiên trong giai đoạn này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Cả nước mới tiếp nhận được hơn 200.000 đơn vị máu.
Trong đó lượng người hiến máu tình nguyện chỉ chiếm khoảng 5%.
Thì đến năm 2015, cả nước đã tiếp nhận được hơn 1,1 triệu đơn vị máu.
Lượng người hiến máu tình nguyện chiếm 96.
Đây là sự phát triển vượt bậc của phong trào hiến máu tình nguyện trong cả nước.
Trong đó có vai trò rất lớn của giáo sư Trí.
Cũng như tập thể Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Với vai trò là người lãnh đạo, giáo sư Trí luôn có nhiều chủ trương.
Ý tưởng mới, sáng tạo, thúc đẩy phong trào hiến máu tình nguyện.
Như chương trình lễ hội Xuân Hồng, chương trình Hành trình đỏ.
Là hai chương trình hiến máu lớn, có sức lan tỏa cao.
Góp phần khắc phục tình trạng khan hiếm máu trong dịp đầu Tết Nguyên đán và dịp hè hàng năm.
Để có sức lan tỏa như vậy, chính anh là người anh cả đi đầu trong phong trào hiến máu.
Mặc dù với cái công việc chuyên môn cũng như là công tác quản lý vô cùng bận rộn.
Nhưng hàng năm thì giáo sư tiến sĩ anh hùng lao động Nguyễn Anh Trí.
Vẫn dành thời gian của mình hiến máu từ 3 đến 4 lần trong một năm vào những thời điểm rất là đặc biệt.
Đặc biệt là thời điểm Tết hay là thời điểm thiếu máu hè.
Qua cái hành động hiến máu đó thì thôi thúc các cán bộ nhân viên.
Đặc biệt là các cán bộ trẻ như chúng tôi cần phải nâng cao công tác chuyên môn của mình hơn nữa.
Và đặc biệt là cũng tích cực tham gia hưởng ứng phong trào hiến máu cứu người bệnh.
Thì đó thực sự là một cái tấm gương rất là sáng để cho cán bộ nhân viên chúng tôi noi theo.
Từ đó, phong trào hiến máu nhân đạo được anh nhân rộng và đầu tư làm quyết liệt.
Anh nhận thấy được vai trò quan trọng của các nhà quản lý của các cơ quan, đơn vị trong công tác hiến máu tình nguyện.
Đặc biệt, vấn đề an toàn truyền máu tại vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, những nơi còn khó khăn trên cả nước.
Chính vì vậy, trong những năm gần đây, viện trưởng chỉ đạo và trực tiếp tham gia vào việc xây dựng lực lượng hiến máu dự bị.
Tại điểm nóng như đảo Phú Quốc, Cát Hải, Lý Sơn, Cồn Cỏ, các huyện vùng sâu của Hà Giang, Lào Cai, Điện Biên, An Giang.
Đây là một hoạt động sáng tạo, mang hiệu quả cao và phù hợp với tình hình thực tiễn, thể hiện được tầm nhìn của một nhà lãnh đạo đầu ngành. Cái sự quan tâm chỉ đạo và sự thúc đẩy của giáo sư Nguyễn Anh Trí đối với phong trào hiến máu tình nguyện nó thay đổi về chất, đặc biệt là giáo sư rất tập trung đẩy mạnh làm sao truyền thông và tổ chức những sự kiện hiến máu để quảng bá, để nâng cao nhận thức.
Của người dân về hiến máu tình nguyện. Từ khi mà người người dân có một cái sự e ngại khi hiến máu, sợ sệt khi hiến máu, thì đến nay thực sự họ đã sẵn sàng tham gia hiến máu.
Hoặc người dân cảm thấy vui, tự hào và họ sẵn sàng tình nguyện đi hiến máu cũng như vận động người khác cùng hiến máu.
Thêm một đóng góp có tính đột phá đó chính là phát triển hoạt động ghép tế bào gốc tại viện và toàn quốc.
Bắt đầu từ năm 2006, sau thành công của ca ghép tự thân đầu tiên cho bệnh nhân đau tủy xương.
Cho đến nay, viện đã thực hiện ghép tế bào gốc tự thân và đồng loài.
thành công cho gần hai trăm linh nhân dân
250 ca bị các bệnh máu hiểm nghèo.
Tỷ lệ bệnh nhân còn sống đến thời điểm hiện tại của ghép tế bào gốc tự thân là trên 73%.
Của ghép đồng loài là trên 63%.
Để có một nguồn tế bào gốc dồi dào được tiếp nhận từ cộng đồng trên cơ sở ứng dụng có cải tiến các kỹ thuật cao của Nhật Bản.
Giáo sư Trí đã chỉ đạo viện thành lập trung tâm tế bào gốc máu dây rốn cộng đồng.
Đây là mô hình mà trước năm 2013 chưa từng có tại Việt Nam.
Tính cộng đồng thể hiện ở chỗ tế bào gốc.
Là do tự nguyện hiến tặng, lưu trữ miễn phí và tế bào gốc tại trung tâm của viện sẽ được sử dụng cho tất cả mọi người.
Các mẫu máu dây rốn này sẽ được xử lý và xét nghiệm HLA với độ phân giải cao.
Người bệnh khi có nhu cầu ghép tế bào gốc sẽ được đối chiếu HLA với các mẫu tế bào gốc đang được lưu trữ trong ngân hàng.
Và chỉ phải trả chi phí khi tìm được mẫu phù hợp.
Tế bào gốc từ máu dây rốn chỉ để ghép cho trẻ em.
Khi nghe thông tin là có khả năng ghép được cho người lớn.
Thì giáo sư đã tổ chức ngay một đoàn đi sang Nhật để học, để xem có đúng như vậy không.
Và cách làm thế nào để có thể ghép, tạo nguồn ghép tế bào gốc ghép cho bệnh nhân là người lớn.
Tại Việt Nam mình chỉ có cái ngân hàng máu dây rốn dịch vụ, tức là gia đình gửi để mà khi cần phục vụ gia đình.
Vì cái vấn đề cái tế bào gốc cộng đồng là có thể phục vụ cho cả cộng đồng.
Và cái hiệu suất sử dụng đến 20%, trong khi đấy hiệu suất sử dụng của cái máu dây rốn dịch vụ chỉ dưới 1 phần.
Và chính vì vậy mà sau khi thấy được vấn đề thì giáo sư đã về chỉ đạo rất sát sao.
Trong vấn đề thành lập cái ngân hàng máu rốn cộng đồng và đến bây giờ thì cái hoạt động của ngân hàng đã rất hiệu quả.
Ở nước ta hiện nay, ước tính có hơn 10 triệu người mang gen bệnh thalassemia hay còn gọi là bệnh tan máu bẩm sinh.
Hơn 20.000 người đang điều trị bệnh và mỗi năm có gần 2.000 trẻ em sinh ra mắc phải căn bệnh này.
Bệnh nhân mắc căn bệnh này sẽ phải truyền máu cả đời và.
Để những bệnh nhân này sống được 30 tuổi, mỗi năm cả nước phải tốn khoảng 2.000 tỷ đồng.
Thể trạng kém phát triển làm cho họ gặp khó khăn trong việc tự lao động và sinh hoạt.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, sự phát triển trí tuệ của người bệnh.
Giáo sư Trí nhận định, Thalassemia như quả bom nguyên tử đã nổ nhưng chúng ta không nghe được tiếng nổ của nó.
Mặc dù hậu quả gây ra rất nghiêm trọng.
Vì thế, ông đã cho thiết lập trung tâm nghiên cứu và chữa trị bệnh thalassemia.
Và phát đi thông điệp mạnh mẽ để thức tỉnh cộng đồng.
Hãy cùng chung tay đẩy lùi căn bệnh tan máu bẩm sinh, bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình.
Bằng cách đi làm xét nghiệm sớm, khám định kỳ để biết được tình trạng sức khỏe của bản thân và gia đình.
Một trong những việc làm tôi rất ngưỡng mộ giáo sư Trí.
Đó là chỉ đạo Trung tâm Hemophilia của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tổ chức nhiều chuyến hành trình đến từng gia đình của bệnh nhân máu khó đông.
Để tìm hiểu gia phả, dòng họ.
Từ đó xây dựng cây phả hệ cho gia đình người bệnh, góp phần kiểm soát căn bệnh quái ác này.
Hiện tại trên thế giới có khoảng 400.000 người mắc bệnh.
Tại Việt Nam, ước tính có khoảng 6.000 bệnh nhân.
Trong số đó đã có gần 40% bệnh nhân được chẩn đoán và điều trị tại viện.
Số người còn lại vẫn len lỏi tại cộng đồng.
Những hoạt động mà giáo sư Trí làm đều xuất phát từ tấm lòng của một con người hy sinh hết mình.
Vì hành trình sự sống của người bệnh.
Sự chân thành và tấm lòng nhân hậu của giáo sư Trí.
Không những tôi.
và cán bộ nhân viên trong ngành ngưỡng mộ mà còn được người bệnh.
Gia đình bệnh nhân đều yêu quý.
Ngoài ra, anh Trí còn dành thời gian cùng chúng tôi thăm nom bệnh nhân.
Nhất là những bệnh nhân có những triệu chứng bệnh nặng, những ca khó.
Anh còn đề nghị khi chăm sóc bệnh nhân, mỗi bác sĩ, cán bộ nhân viên y tế.
Hãy coi người bệnh đều là người nhà và là người thân của mình để có sự chăm sóc tốt nhất.
Đồng thời, anh cũng chỉ đạo viện làm những công tác xã hội như kêu gọi tài trợ.
Tổ chức những chương trình ý.
Nghĩa cho người bệnh ở mọi lứa tuổi.
Tết Thiếu Nhi mùng 1 tháng 6, Tết Trung Thu, Tết Nguyên Đán.
Những dịp này, ngoài động viên về tinh thần, viện cùng với những tổ chức và cá nhân từ thiện.
Ủng hộ thêm về vật chất như tặng quà, tặng phí điều trị.
Phục vụ của cán bộ y tế ở đây là rất tốt.
Từ khâu tiếp đón và lại khâu chăm sóc tại giường.
Và các cô rất là nhiệt tình và tận tình với bệnh nhân.
Đối với ngày.
Lễ mùng 1 tháng 6 với lại Tết Trung thu hoặc là Tết Nguyên đán.
Nhiều chương trình thiện nguyện đến từ thiện cho các cháu có một cái Tết vui vẻ và hòa nhập như những người bình thường.
Khi điều trị bệnh viện này thì lúc đầu thì tôi rất hoang mang.
Không biết là mình sẽ như thế nào.
Nhưng mà qua một thời gian nằm ở đây, điều trị ở đây thì tôi thấy là bệnh viện này quả thật là rất tốt.
Các bác sĩ thì tận tâm với người bệnh.
Và các y tá điều dưỡng cũng rất là chăm sóc các bệnh nhân rất chu đáo.
Tôi còn phục anh bởi sự quyết đoán, dám nghĩ dám làm.
Trong 48 đại biểu tự ứng cử của thủ đô.
Chỉ mình anh đã vinh dự trở thành đại biểu Quốc hội khóa 14, nhiệm kỳ 2001.
Dù công việc tại Viện Huyết học Truyền máu Trung ương bận rộn.
Nhưng anh vẫn sắp xếp thời gian hợp lý để tham gia các kỳ họp.
Đồng thời, dành thời gian để lắng nghe tâm tư nguyện vọng của người dân.
Tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố.
Có thể nói, anh chính là người được dân tin yêu và mến mộ.
Vì thế, trách nhiệm của anh mỗi lúc một nặng nề.
Và kỳ họp thứ nhất của kỳ họp của Quốc hội khóa 14 này.
Thì tôi mới cảm nhận được rằng là nhiệm vụ của đại biểu Quốc hội quả thật là rất nặng nề.
Không chỉ có vinh dự tự hào không.
Mà thực sự để mà đóng góp được.
Xứng đáng với tư cách của một đại biểu Quốc hội.
Thì quả thật mà nói là rất nhiều việc phải làm.
Tôi tự hứa với mình và hứa với nhân dân.
Với cử tri là sẽ hết sức cố gắng để hoàn thành được cái trọng trách mà được cử tri tín nhiệm giao cho.
Với những đóng góp của anh.
Giáo sư Nguyễn Anh Trí đã nhận được nhiều bằng khen và danh hiệu cao quý.
Anh hùng lao động, thầy thuốc nhân dân.
Huân chương lao động hạng ba.
Bằng khen qua các năm của Bộ Y tế.
Bằng khen của Tổng hội Y học Việt Nam.
Kỷ niệm trương vì xây dựng tổ chức công đoàn.
Danh hiệu công dân thủ đô ưu tú.
Và nhiều bằng khen của các tỉnh thành trong cả nước.
Vì đã có nhiều đóng góp về chuyên ngành huyết học và truyền máu.
Tính cách của anh Chí là được rất nhiều người kính mến.
Anh rất tôn trọng cấp dưới.
Cũng như là những cái chỉ đạo của các cơ quan cấp trên.
Thì anh ấy rất tôn trọng và anh thực hiện.
Một cách nghiêm túc.
Đối với gia đình anh Trí thì tôi thấy anh Trí là có một cái gia đình là rất hạnh phúc.
Thì tôi nghĩ là đối với anh Trí là hoàn toàn xứng đáng là được người dân tin cậy.
Được cán bộ viên chức của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tôn trọng.
Tôi quả thực rất cảm phục và ngưỡng mộ anh.
Người đồng nghiệp, người thầy đã giúp tôi tiếp lửa trong hành trình vì sự sống của người bệnh.
Chúc anh luôn có trái tim nóng.
Tràn đầy nhiệt huyết để phát kiến ra những sáng tạo có ích cho cộng đồng hôm nay và mai sau.